Cho những sinh viên nghèo khó, những mảnh đời cô đơn, những người nghèo, những người bị bệnh, ốm đau ở bệnh viện mà chúng tôi thường xác định các cái địa chỉ để mà gửi gắm thêm cái tình cảm của chúng tôi đến những đối tượng đó.
Lá rong xanh, gạo nếp, đỗ xanh, thịt lợn.
Từ những nguyên liệu truyền thống này, qua bàn tay của những người trẻ, những sinh viên và cả.
Giảng viên Học viện Ngân hàng sẽ là những chiếc bánh chưng, sản phẩm đặc trưng bậc nhất trong ngày Tết Nguyên đán.
Tất cả được thực hiện trong một không khí vô cùng sôi động. Chúc nhau không phiền lo, gia đình luôn ấm no. Chúc nhau nhiều điều may, trái tim yêu thật nồng say. Hoa reo mừng xuân quây quần bên bánh chưng, hát khúc ca mừng xuân, trái tim tưng bừng rộn vui. Hay là hay quá, hay là hay ghê, hay không chỗ nào chê. Các bạn sinh viên đến và các
Thì đây là cái chương trình đầu tiên mà em cảm thấy em tổ chức mà nó ý nghĩa như thế này. Qua chương trình này thì giúp cho các bạn sinh viên của Học viện Ngân hàng thì gắn kết nhau hơn, đoàn kết nhau, cùng nhau học gói bánh chưng.
Và những chiếc bánh chưng này thì bọn em sẽ mang đi phát người vô gia cư ở khu vực Hà Nội và xung quanh các xóm chạy thận.
Thì nhờ đó là một hoạt động cực kỳ ý nghĩa, bọn em rất là vui.
Năm ngoái tôi đã thử nhưng không thành công. Vì vậy năm nay tôi hy vọng kỹ năng gói bánh chưng của tôi sẽ tốt hơn.
Tôi nghĩ những hoạt động như thế này sẽ rất tốt cho cộng đồng.
Một hoạt động được tài trợ bởi BIDV.
Không chỉ có sự tham gia của giảng viên, sinh viên Học viện Ngân hàng.
Chuỗi sự kiện thi gói bánh chưng và tặng cho người nghèo, người vô gia cư, người chạy thận.
Còn có sự tham gia của cán bộ, nhân viên Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam chi nhánh Đống Đa.
Và trong khi cán bộ, nhân viên của chi nhánh này cũng trực tiếp gói bánh chưng.
Thì ban lãnh đạo chi nhánh tham gia với tư cách nhà tài trợ kim cương.
Cho chương trình. BIDV Đống Đa và Học viện Ngân hàng thì cũng đã thường xuyên tổ chức nhiều hoạt động.
Ngày hội việc làm và các chương trình liên kết giữa hai bên.
Với chương trình Tết yêu thương thì BIDV Đống Đa cũng mong muốn thông qua các bạn học sinh, sinh viên.
Đối tượng thanh niên trẻ có tri thức, có kiến thức để lan tỏa cái tinh thần đùm bọc yêu thương đến xã hội.
Thông qua các chương trình tặng cặp bánh chưng yêu thương đến các đối tượng.
Năm nay thì rất là phấn khởi là có sự tài trợ thêm của Ngân hàng Đầu tư Phát triển Việt Nam.
Chi nhánh Đống Đa, và cái sự tài trợ đó cùng với cái nguồn quyên góp của chúng tôi thì nó sẽ được tổ chức.
Sẽ chu đáo hơn và như vậy cái ý nghĩa mang lại ý nghĩa nhiều hơn cho cái xã hội.
Và đây là những chiếc bánh chưng do sinh viên, giảng viên Học viện Ngân hàng và cán bộ công nhân viên BIDV.
Chi nhánh Đống Đa tự.
Những chiếc bánh này sau khi được các đầu bếp gói bánh chưng chuyên nghiệp kiểm định sẽ được chính họ luộc và trao tới tận tay những người có hoàn cảnh khó khăn, lang thang cơ nhỡ ở Hà Nội và Lạng Sơn.
Một giờ chiều ngày 21 tháng 1 năm 2000.
Xóm Chạy Thận, ngõ 121 Lê Thanh Nghị, Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Hàng trăm phần quà đã được chuyển tới. Các giảng viên, sinh viên Học viện Ngân hàng, các cán bộ, nhân viên BIDV chi nhánh Đống Đa luôn tay, hối hả.
Và phía trong ngõ sâu, bên những mái nhà lụp sụp, làng trăm người bệnh giữa cái rét của ngày cận Tết.
Những tấm bánh, những phần quà, những lời nói trao gửi yêu thương, ấm áp tình người.
Cái tinh thần của các bạn ấy nghĩ đến những cái hoàn cảnh thiệt thòi hơn trong xã hội.
Mà người ta tự tìm đến. Tôi cảm cái tinh thần của cộng đồng, của các bạn, nhất là các bạn trẻ.
Người ta biết nghĩ đến những hoàn cảnh thiệt thòi hơn trong xã hội, quan tâm đến.
Chúng tôi rất cảm ơn.
Khi mà chúng tôi được nhận những cái tình cảm của các bạn ở ngân hàng.
Nhất là các bạn trẻ thì chúng tôi rất là cảm động và phấn khởi.
Bởi vì chúng tôi thấy rằng là trong cuộc đời này còn có rất nhiều những tấm lòng.
Những cái tấm gương để chia sẻ cùng với những người bệnh tật khó khăn như chúng tôi ngày nay.
Chúng tôi rất là vô cùng cảm ơn các bạn.
Quan tâm của các cái đơn vị cá nhân thì cảm thấy mình cảm thấy phấn khởi hơn và cố gắng lên và vươn lên.
Trước đó 2 ngày.
Ngày 19 tháng 1 năm 2019, tại xã Chiêu Lưu, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
BIDV tham gia đoàn trao quà Tết cho các hộ nghèo do đồng chí Nguyễn Xuân Thắng.
Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh dẫn đầu.
Xuất quà, mỗi suất trị giá 1,3 triệu đồng đã được trao tới đồng bào nghèo.
Bị ảnh hưởng do thiên tai bão lụt năm hai nghìn mười.
Cũng trong dịp này.
BIDV đã trao nhiều phần quà cho các chiến sĩ đồn biên phòng, cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Cùng với đó là hàng loạt những hoạt động thăm hỏi, động viên những người nghèo, những hoàn cảnh gặp nhiều khó khăn.
Được BIDV tổ chức và tài trợ trên khắp cả nước.
Ngày 19 tháng 1, BIDV phối hợp với báo Đại đoàn kết tổ chức trao 60 suất quà Tết cho người nghèo tại xã Nguyên Hòa.
Huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên.
Không chỉ một năm nay, Báo Đại Đoàn Kết cùng với Ngân hàng Đầu tư Phát triển BIDV Việt Nam.
Đã luôn luôn song hành với nhau trong các hoạt động tình nghĩa, nhân đạo.
Đặc biệt là trong những cái chuyến công du đến với đồng bào nghèo ở khắp các mọi miền của Tổ quốc.
Những món quà dù ít dù nhiều nhưng luôn mang cái sự.
tôi nghĩ thế từ trái tim của những người làm công tác ngân hàng ở bidv
Từ trái tim của những người làm công tác ngân hàng ở BIDV và.
Từ trái tim của những người làm báo của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và năm nay thì chúng tôi cùng nhau đến với xã Nguyễn Hòa.
Một xã ở vùng sâu chiêm trũng của tỉnh Hưng Yên, huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên.
Một xã rất đáng tiếc là vẫn còn có một tỷ lệ nghèo nó vẫn còn tương đối.
Ngày 22 tháng 1, BIDV phối hợp với báo Tiền Phong tổ chức tặng quà cho các thương bệnh binh.
Của Trung tâm Điều dưỡng Thương binh, Bệnh binh Thuận Thành, Bắc Ninh.
Và Trung tâm Điều dưỡng Thương bệnh binh tỉnh Bắc Giang.
Xuất quà với tổng trị giá 245 triệu đồng đã được trao tới các thương bệnh binh đang điều trị tại đây.
Trung tâm điều dưỡng thương binh Thuận Thành hiện nay đang quản lý nuôi dưỡng điều trị 99 thương binh.
Của 23 tỉnh thành phố trong toàn quốc.
Thương binh bị thương trong thế hệ chống Pháp thì còn một người năm nay 89 tuổi.
còn lại hơn sáu mươi bị thương ở thời kỳ chống mỹ
Thương ở thời kỳ chống Mỹ cứu nước và hơn 30 bị thương ở biên giới phía Tây Nam và phía Bắc.
Đặc thù thương tật ở Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Thuận Thành đều bị thương vào cột sống.
Do vết thương cột sống các bác ấy bị liệt 1/2 người, phải đi trên xe lăn, xe nắc.
Thậm chí có những người nằm liệt giường không cả xuống xe được.
Chúng tôi muốn dành góp một cái phần nhỏ của mình để chia sẻ những bớt khó khăn của các thương bệnh binh.
Làm cho họ bớt đi những cái nỗi buồn và động viên họ trong cái quá trình điều dưỡng.
Để mà tăng thêm một cái.
Niềm vui động viên cho họ, đặc biệt là khi Tết đến xuân về.
Thêm một sự ấm áp, động viên của xã hội đối với các thương bệnh binh.
Ngân hàng Đầu tư và Phát triển hầu như là dịp lễ, dịp Tết nào cũng về thăm anh em.
Động viên anh em và tặng quà anh em.
Thì anh em là vui lắm, vì anh em đang thiếu thốn những cái tình cảm.
Trong những cái lúc mà cái điều kiện đi lại không đi lại được, không đi đâu được.
Chỉ quanh quanh trong trung tâm thôi, chuyện trò tâm sự với nhau thôi.
Thế thì được cái sự động viên thăm hỏi thì anh em càng phấn khởi.
Cũng giúp anh em là quên được những cái mất mát của cơ thể.
Những cái đau đớn của vết thương, những cái khó khăn trong sinh hoạt, trong cuộc sống hàng ngày.
Ngày 23 tháng 1, BIDV phối hợp cùng Công đoàn Khu Kinh tế Quảng Bình.
Trao 50 phần quà cho công nhân nghèo tại tỉnh Quảng Bình.
Mỗi phần quà trị giá.
ngày hai mươi bốn tháng một trao quà cho người nghèo tại tiền giang
Tháng 1 trao quà cho người nghèo tại Tiền Giang.
Ngày 25 tháng 1, trao quà cho người nghèo tại Đắk Nông.
Ngày 26 tháng 1, trao quà cho người nghèo tại Quảng Nam.
Ngày 28 tháng 1, trao quà cho người nghèo tại Con Tum và Sóc Trăng.
Ngày 29 tháng 1, trao quà cho người nghèo tại Bạc Liêu.
Để có thể tổ chức những hoạt động đầy ý nghĩa này.
Công đoàn BIDV đã phát động phong trào quyên góp từ rất sớm.
Với một chương trình mang tên Quà Tết tặng đồng bào nghèo.
Với đối tượng ưu tiên là đồng bào vùng sâu, vùng xa.
Vùng bị thiên tai.
Do lũ lụt và rét đậm rét hại, công nhân viên chức lao động nghèo.
Bệnh nhân nghèo, người già neo đơn, trẻ em nghèo không nơi nương tựa.
Tới nay, phong trào này đã quyên góp được 40.000 xuất quà Tết.
Với tổng trị giá lên tới 20 tỷ đồng.
Những hoạt động này nối tiếp truyền thống hướng tới cộng đồng.
Chung tay vì người nghèo của BIDV trong hàng chục năm qua.
Có thể nói thì cái chương trình an sinh xã hội.
Thì được BIDV thực hiện rất nhiều năm rồi.
Đặc biệt cái chương trình quà Tết cho đồng bào nghèo.
Rồi cho những cái gia đình nghèo thì chúng tôi làm thực hiện trên 11 năm nay.
Đặc biệt năm nay thì BIDV dành quỹ phúc lợi.
Sự đóng góp của đoàn viên công đoàn, người lao động.
Dành khoảng 40.000 suất quà với 20 tỷ đồng.
Để dành cái chương trình Tết cho người nghèo.
Từ những xã miền biển hứng chịu bão lũ.
Tới những xã vùng cao nghèo khó quanh năm.
Từ những thương binh bệnh binh ở Bắc Giang.
Tới những người lang thang cơ nhỡ ngay giữa lòng Hà Nội.
Những hoạt động hướng tới cộng đồng, giúp đỡ người nghèo, người bệnh.
Sẻ chia với những hoàn cảnh khó khăn của BIDV trên mọi miền đất nước.
Càng trở nên ý nghĩa hơn khi được thực hiện trong dịp cận Tết Nguyên đán.
Và không chỉ là trao và nhận.
Việc phối hợp với một số tổ chức như Đoàn Thanh niên Học viện Ngân hàng.
Các cơ quan báo chí, những hoạt động vì cộng đồng của BIDV.
Có được sức lan tỏa mạnh mẽ.
Để từ đó lại có thêm nhiều hơn nữa những câu chuyện.
Lá lành đùm lá rách, tương thân tương ái trong xã hội. Thưa quý vị và các bạn, tinh thần tương thân tương ái, lá.
các cơ quan báo chí những hoạt động vì cộng đồng của bidv
Sẽ tiếp tục được nhân rộng hơn nữa trong những năm tiếp theo. Quý vị và các bạn thân mến, chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp của chúng tôi hôm nay xin được kết thúc tại đây. Mọi thông tin chi tiết xin gửi về chương.